Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Theo thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày hôm qua, cả nước có hơn 10.600 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh. Trong khi đó, số ca mắc mới trong ngày được ghi nhận là gần 13.200 ca. Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương tiếp tục là các địa phương có số ca mắc mới tăng so với 24 giờ trước đó. Về tình hình dịch bệnh tại thủ đô, theo tin từ Sở Y tế thành phố Hà Nội, tính từ 18 giờ ngày 2 tháng 9 đến 6 giờ sáng nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 13 ca nhiễm mới, trong đó một ca trong cộng đồng tại quận Tây Hồ sau khi sàng lọc ho sốt. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh hiện nay, Hà Nội quyết định sẽ thiết lập 3 vùng theo mức độ nguy cơ dịch COVID-19. Trên cơ sở phân vùng, đánh giá các khu vực có nguy cơ rất cao, vùng đỏ để tiếp.